Hơn 8.400 tỷ đồng là tổng kinh phí thực hiện đề án giảm nghèo giai đoạn 2016-2020 trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Trong đó 1.400 tỷ đồng là vốn chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Số tiền còn lại là vốn chính sách dự án chương trình hỗ trợ giảm nghèo hai nghìn hai mươi.
Tỉnh Con Tum ưu tiên phân bổ nguồn vốn cho các huyện nghèo, huyện biên giới, các xã, thôn đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Cùng với đó, tỉnh Con Tum cũng lồng ghép các chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, các đề án hỗ trợ người dân vùng khó khăn.
Qua các năm, đề án giảm nghèo giai đoạn 2016-2020 trên địa bàn tỉnh đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Đến nay trên địa bàn tỉnh Con Tum đã có hơn 20.900 hộ dân vươn lên thoát nghèo.